Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt được Zhang Zhongwu, sinh năm 1976.
Quốc tịch Trung Quốc, là nghi phạm trong vụ sát hại nữ kế toán đang mang bầu tại tỉnh Bình Dương.
Công an phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã phát hiện Giang Jong U đang trốn trên địa bàn.
Nên đã tiến hành bắt giữ, hiện nghi phạm đang được di lý về công an tỉnh Bình Dương.
Zhang Zhongwu là giám đốc công ty nơi nữ nạn nhân sinh năm 1993 làm kế toán.
Gia đình xác nhận nạn nhân đang mang bầu.
Vào khoảng 17 h ngày 29 tháng 3, nhân viên công ty phát hiện nạn nhân tử vong với nhiều vết dao đâm trên cơ thể.
Nên báo công an. Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nghi phạm là Zhang Zhongwu.
Đối tượng đã rời khỏi công ty trên chiếc xe bán tải màu trắng biển số 61C.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của các bị hại, nhóm đối tượng đã gọi điện cho nạn nhân.
Để thông báo trúng thưởng tài sản.
Và tiền mặt có giá trị lớn, nếu các bị hại muốn nhận thưởng thì phải đóng tiền cọc.
Nhóm đối tượng trên đã bị công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Long, Dương Viết Lãm, Lê Văn Toàn, Nguyễn Văn Anh và Hoàng Anh Tuấn.
Cùng chú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong năm 2022, nhóm đối tượng này đã thực hiện lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân.
với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tối ngày 30 tháng 3, hàng chục xe chữa cháy và hàng trăm chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tham gia chữa cháy tại một xưởng gỗ trên địa bàn quận 12, tp Hồ Chí Minh.
9 giờ cùng ngày, lửa bùng lên từ nhà xưởng công ty gỗ trên đường HT 17, phường Hiệp Thành, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Cột khói bốc cao hàng trăm mét kèm theo những tiếng nổ khiến khu vực náo loạn.
Ngoài điều động đội chữa cháy quận 12 thì Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 còn điều động thêm các đội chữa cháy.
Ở các quận huyện lân cận để chi viện.
Đến khuya cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ việc chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Nhiều sản phẩm đồ gỗ bị thiêu dụi hoàn toàn.
Thưa quý vị, và chiều qua, khối thi đua các bộ ngành nội chính trung ương gồm Bộ Tư pháp,
Ban quản lý lăng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thanh tra Chính phủ và Kiểm toán Nhà nước đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng.
Năm 2022 và triển khai nhiệm vụ năm 2023.
Ngay từ đầu năm 2022, các bộ ban ngành trong khối đã hưởng ứng và tổ chức các phong trào có bước chuyển biến mạnh mẽ.
Công tác thi đua khen thưởng ở từng bộ ngành trong khối đã có nhiều đổi mới.
Diễn ra phong phú đa dạng, bám sát nhiệm vụ chính trị chuyên môn.
Phù hợp với đặc điểm tình hình của từng bộ ngành.
Vì vậy, đã lôi cuốn được đông đảo cán bộ, công chức, viên chức, sĩ quan, chiến sĩ và người lao động.
Hăng hái thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, góp phần phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và quốc phòng an ninh.
Với Bộ Công an, đây là năm Bộ Công an tập trung lan tỏa ý nghĩa các phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Với khẩu hiệu hành động, chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Từ phong trào thi đua đã xuất hiện những tấm gương điển hình tiên tiến vì nước vì dân, không quản ngại nguy hiểm.
Chấp nhận hy sinh, kiên quyết đấu tranh với tội phạm, sẵn sàng lao vào biển lửa, dòng nước lũ cứu người, cứu tài sản.
Hội nghị đã phát động phong trào thi đua năm 2023 trong khối với chủ đề Đoàn kết, kỷ cương, sáng tạo, thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong đó, chú trọng làm tốt công tác phát hiện, bồi dưỡng, nhân rộng, biểu dương, tuyên truyền các điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt.
Các mô hình mới, nhân tố mới, cách làm hay mang lại hiệu quả thiết thực.
Còn vào sáng qua tại Hà Nội, Tiểu ban lý luận đảm bảo trật tự an toàn xã hội, Hội đồng lý luận Bộ Công an.
Phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học phòng chống tội phạm đánh bạc trên không gian mạng.
Đây là hội thảo có ý nghĩa thiết thực, quan trọng để bổ sung các vấn đề có liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đánh bạc trên không gian mạng.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung phân tích, đánh giá về thực trạng của tội phạm đánh bạc trên không gian mạng trong tình hình hiện nay.
Phân tích làm rõ cơ sở pháp lý, những vấn đề lý luận về phòng chống tội phạm đánh bạc trên không gian mạng.
Và những vấn đề đặt ra cần nghiên cứu, hoàn thiện, những khó khăn vướng mắc, bài học kinh nghiệm trong quá trình đấu tranh.
Đồng thời, dự báo tình hình tội phạm về tổ chức đánh bạc trên không gian mạng trong thời gian tới.
Trên cơ sở đó, đề xuất bổ sung phát triển lý luận, sửa đổi các quy định về chính sách pháp luật trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao trong thời đại 4.0 nói chung.
Và tội phạm đánh bạc trên không gian mạng nói riêng.
Cục Công nghiệp An ninh, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên vừa tổ chức chương trình Tháng 3 biên giới, biên cương Tổ quốc tôi tại xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đoàn công tác đã tổ chức khám chữa bệnh cấp phát trên 200 cơ số thuốc cho bà con nhân dân trên địa bàn, bàn giao công trình đường điện mặt trời thắp sáng đường biên.
Đoàn cũng đã đi thăm tặng quà phục vụ sinh hoạt và công tác cho công an xã Na Sang, đồ dùng phục vụ học tập cho học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học số 1 Na Sang với tổng trị giá các phần quà gần 70 triệu đồng.
Trước đó, đoàn công tác Cục Công nghiệp An ninh đã đến dâng hương tại đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Thể hiện tình cảm, lòng biết ơn sâu nặng đối với anh linh các anh hùng liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ. Sáng qua, Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức lễ tiếp nhận và trồng 15 cây hoa anh đào.
đoàn công tác cục công nghiệp an ninh đã đến sân hương tại đền thờ liệt sĩ tại chiến trường điện biên phủ
Đang sinh trưởng và phát triển tốt trong khuôn viên học viện.
Điều này là một dấu hiệu cho thấy sự phát triển ngày càng tươi thắm trong mối quan hệ giữa hai dân tộc Việt Nam và Nhật Bản nói chung.
Bộ Công an Việt Nam và lực lượng cảnh sát quốc gia Nhật Bản nói riêng.
Lễ tiếp nhận diễn ra cũng là thời điểm Học viện Cảnh sát Nhân dân đang tổ chức nhiều sự kiện.
hướng tới chào mừng kỷ niệm năm mươi năm năm ngày thành lập học viện mười năm tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
8, 15 tháng 5 năm 2023. Thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh tham dự kỳ thi Trung học cơ sở, Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai các đợt cao điểm cấp căn cước công dân cho học sinh các trường trên địa bàn.
Và để đảm bảo không bỏ sót bất kỳ trường hợp nào tham gia các kỳ thi tuyển sinh mà chưa có căn cước công dân gắn chip.
Công an các quận huyện đã tổ chức cấp căn cước công dân lưu động tại các trường để tạo điều kiện tốt nhất cho các em học sinh.
Và mục tiêu là 100%
Các em trong độ tuổi thi thì đều có căn cước công dân gắn chip và mã định danh điện tử trước ngày 30 tháng 5.
Đây là đợt cấp căn cước công dân lưu động thứ hai được tổ chức tại trường trung học cơ sở Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Công an quận đã phối hợp với nhà trường lập danh sách, đẩy nhanh tiến độ cấp thẻ căn cước công dân gắn chip cho các em học sinh.
Ưu tiên cho học sinh khối 9 để phục vụ cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 sắp tới.
Đến thời điểm hiện tại, gần 90% học sinh trong độ tuổi thi tại trường đã làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Cái việc mà mình di chuyển lên ở những cái công an phường hoặc là công an quận để làm thì nó rất là xa và không thuận tiện.
Nhiều bạn là sẽ điều kiện gia đình không phù hợp hoặc là ba mẹ không có thời gian là các bạn sẽ bỏ qua việc lập căn cước công dân.
Mặc dù căn cước công dân rất quan trọng trong cái vấn đề mà mình thi lớp 10 và làm hồ sơ cho sau này của mình.
để đảm bảo không bỏ sót bất kỳ vấn đề các em học sinh không có thời gian để làm hồ sơ cho sau này của mình
Bảo không bỏ sót bất kỳ trường hợp nào tham gia kỳ thi tuyển sinh mà chưa làm căn cước công dân gắn chip.
Công an các quận huyện đã phối hợp chặt chẽ với nhà trường, lập danh sách và tổ chức cấp căn cước công dân lưu động theo hình thức cuốn chiếu.
Phù hợp với thời gian học tập của các em học sinh.
Việc cấp căn cước công dân lưu động tại các trường học đang được đẩy nhanh tiến độ.
ưu tiên hoàn thành việc cấp căn cức công dân gắn chip điện tử cho toàn bộ công dân sinh năm hai nghìn bốn hai nghìn năm hai nghìn bảy hai nghìn tám

công an các quận huyện đã phối hợp với thời gian học tập của các em học sinh năm hai nghìn bốn hai nghìn năm hai nghìn sáu hai nghìn bảy hai nghìn tám hai nghìn chín

Phổ thông sẽ diễn ra. Tại thành phố Đà Nẵng, hiện có hơn 95% học sinh trong độ tuổi đã làm thủ tục cấp căn cước công dân. Lực lượng công an các địa phương đã nỗ lực đẩy nhanh tiến độ. Mục tiêu đặt ra là 100% các em trong độ tuổi thi đều có căn cước công dân gắn chip và mã định danh điện tử trước ngày 30 tháng 5.